Trong kháng chiến chống Mỹ, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước là huyện giải phóng đầu tiên.
Và trở thành căn cứ địa cách mạng.
Trên mảnh đất anh hùng năm xưa đang từng ngày thay ra đổi thịt, bứt phá.
Trở thành cầu nối phát triển kinh tế giữa Việt Nam với Campuchia và các nước trong khu vực.
Công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên vận tải chế biến gỗ Phong Phú.
Được tỉnh Bình Phước giao đất trồng cao su tại vùng biên giới huyện Lộc Ninh.